Sau 44 năm kể từ ngày giải phóng, đến nay thì tỉnh Đồng Nai đã có sự phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Đặc biệt là kể từ khi đổi mới cho đến nay, địa phương này luôn tiên phong trong phát triển công nghiệp và thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Từ khu kỹ nghệ Biên Hòa có trước chiến tranh, đến nay tỉnh Đồng Nai đã có 31 khu công nghiệp đi vào hoạt động.
Thu hút hơn 1.400 doanh nghiệp FDI đến từ 45 quốc gia, vùng lãnh thổ đến đầu tư.
Với tổng số vốn hơn 28 tỷ đô la Mỹ, ngoài vị trí địa lý thuận lợi thì bản thân nhà đầu tư nhận thấy Đồng Nai có môi trường đầu tư tốt.
Chính quyền các cấp luôn đồng hành cùng doanh nghiệp giải quyết các vấn đề phù hợp với thông lệ quốc tế.
Chủ trương nhất quán của tỉnh Đồng Nai là luôn đồng hành cùng doanh nghiệp. Do vậy mà những cái khó khăn, những cái vướng mắc của doanh nghiệp thì Đồng Nai phải thực sự là quan tâm và bằng cái tâm của mình đối với doanh nghiệp thì mới tạo được cái niềm tin cho doanh nghiệp. Phát triển công nghiệp mạnh, thu nguồn vốn FDI lớn đã tạo ra động lực và góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của Đồng Nai.
Từ đây đã kéo theo sự phát triển của các lĩnh vực đầu tư kết cấu hạ tầng, dịch vụ, nông nghiệp.
Đặc biệt đã giải quyết công ăn việc làm, tạo ra đội ngũ lao động lành nghề cho khoảng 1 triệu người trong và ngoài tỉnh.